Kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Trong bản tin thời sự cuối ngày, chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các nội dung đáng chú ý.
Sau 6 ngày làm việc khẩn trương, hiệu quả và hoàn thành chương trình đề ra.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp thứ 44.
Công tác cán bộ là khâu then chốt, là mắt xích trọng yếu trong toàn bộ hoạt động của Đảng.
Nhân tố quyết định sự thành bại của cách mạng.
Sau đây là nội dung chi tiết bản tin.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp thứ.
44 sau 6 ngày làm việc khẩn trương, hiệu quả và hoàn thành chương trình đề ra.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ.
Với tinh thần tập trung, trách nhiệm, quyết tâm.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã dành 6 ngày làm việc cho phiên họp thứ 44.
Cho ý kiến về nhiều vấn đề quan trọng như các dự thảo luật mới.
Việc chuẩn bị chương trình kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Các nội dung đều đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận kỹ lưỡng.
Và xem xét thận trọng trước khi quyết định.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị Chính phủ, các cơ quan hữu quan.
Cần hết sức lưu ý, khẩn trương rà soát các nội dung đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận, cho ý kiến.
Đẩy nhanh tiến độ hoàn thiện các văn kiện tài liệu trình Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội trong thời gian tới.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt thân mật Ban liên lạc cán bộ Công an chi viện chiến trường miền Nam.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước nhân kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Ngày 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2000.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm ghi nhận, đánh giá cao.
Và chúc mừng những chiến công, thành tích xuất sắc của các đồng chí cán bộ công an chi viện.
Cống hiến và hy sinh tại chiến trường miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Khẳng định lực lượng Công an Nhân dân luôn trân trọng và biết ơn những hy sinh và cống hiến lớn lao.
Của các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an chi viện chiến trường miền Nam.
Lực lượng Công an Nhân dân luôn luôn trân trọng và biết ơn.
Về những hy sinh và cống hiến lớn lao của các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an nói chung.
Các đồng chí cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam nói riêng.
Sự hy sinh anh dũng và công lao đóng góp to lớn của các bác, các cô, các chú, các anh, các chị.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước mãi mãi là niềm tự hào.
Là tài sản tinh thần vô giá của các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân.
Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an trân trọng và đánh giá cao.
Những cố gắng của ban liên lạc cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước, nhất là những hoạt động tham gia biên soạn lịch sử.
Giáo dục truyền thống, tổ chức về nguồn, thăm chiến trường xưa, thăm hỏi.
Gia đình đồng chí đồng đội, gia đình cơ sở cách mạng.
Những nghĩa cử đó đã làm đẹp thêm hình ảnh nhân văn của người cán bộ chiến sĩ công an.
Củng cố lòng tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước và lực lượng Công an Nhân dân.
Xứng đáng để thế hệ trẻ Công an Nhân dân ngưỡng mộ và học tập.
Bộ trưởng Bộ Công an cho biết, thực hiện nghị quyết của Trung ương.
Ngay từ năm 1959, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đã sớm lựa chọn cán bộ để bồi dưỡng và huấn luyện, chi viện cho chiến trường miền Nam.
Với tinh thần quyết tâm, tất cả vì tiền tuyến lớn, tất cả vì miền Nam ruột thịt.
Lực lượng Công an Nhân dân đã chi viện hơn 11.000 cán bộ cho chiến trường miền Nam.
Đúng lúc, kịp thời, phục vụ tốt yêu cầu nhiệm vụ chính trị cách mạng.
Chia sẻ tại buổi gặp mặt thân mật của lãnh đạo Bộ Công an.
Với đại diện Ban liên lạc cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Thiếu tướng Phan Văn Lai, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Trưởng ban liên lạc cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước đã nhấn mạnh.
Khẳng định vai trò và đóng góp của lực lượng công an chi viện cho chiến trường miền Nam khi đó.
Bộ Công an đã chi viện vào 11.000 cán bộ nhé.
Cán bộ.
Mà cán bộ ưu tú, mà kể cả hàng ngũ cán bộ lãnh đạo.
Trong đó có một thứ trưởng.
Là đồng chí Nguyễn Quang Việt.
Ba cục trưởng là đồng chí Nguyễn Tài.
Đồng chí Nguyễn Sanh Châu và đồng chí Lê Thanh Vân.
Và 7 đồng chí cục phó.
hai mươi năm trưởng phó ti
Cán bộ trưởng phó phòng quận huyện toàn miền Bắc.
Chi viện cho miền Nam.
Cho nên đã giúp cho miền Nam.
Xây dựng cái bộ máy lãnh đạo.
Từ trung ương của miền Nam cho đến các tỉnh và thành phố.
Và rải khắp tất cả các chiến trường.
Có lực lượng an ninh miền Nam.
Và các cán bộ chi viện.
Để an ninh miền Nam.
Cho nên đã tạo được.
Một cái sự.
Chuyển biến tương quan lực lượng giữa ta và địch.
Đã góp giúp cho an ninh miền Nam.
Để đánh thắng các cái thế lực thù địch.
Nhân dịp này.
Đại tướng Tô Lâm.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Trao bằng khen của Bộ Công an.
Cho Ban liên lạc cán bộ chi viện nhiệm kỳ 4.
Vì đã có thành tích xuất sắc.
Trong hoạt động giáo dục truyền thống công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Các cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam.
Tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng.
Anh hùng lực lượng công an nhân dân.
Triển khai nhiều hoạt động truyền thống nghĩa tình.
Chăm lo, quan tâm đến những gia đình.
Đối tượng chính sách, người có công.
Là chỗ dựa vững chắc trong xây dựng phong trào.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cơ sở.
và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
ngày càng trong sạch vững mạnh.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an.
Do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã đến thăm các gia đình chính sách.
Tại Tây Ninh, viếng nghĩa trang liệt sĩ.
Quốc gia đồi 82 và đến dâng hương.
Tại di tích Trung ương Cục Miền Nam.
Nằm trong chuỗi các hoạt động.
Chào mừng ngày giải phóng miền Nam 30 tháng 4.
Hoạt động về nguồn lần này.
Nhằm giáo dục các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an.
Luôn nhớ ơn công lao.
Của các anh hùng liệt sĩ.
Đã đóng góp một phần xương máu cho đất nước.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Đến dâng hương tưởng nhớ các liệt sĩ.
Tại nghĩa trang liệt sĩ đồi quốc gia 82.
Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
và thăm các gia đình chính sách
Truyền thống an ninh vũ trang miền Nam.
Cũng nhân dịp này, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Đã đến thăm hỏi sức khỏe.
Và tặng quà các gia đình chính sách.
Trên địa bàn tỉnh Tây Ninh.
Gồm có gia đình đồng chí Bùi Quang Vinh.
Nguyên chỉ huy phó Ban chỉ huy an ninh công an tỉnh Tây Ninh.
Gia đình cố Thiếu tướng Ngô Quang Nghĩa.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Nguyên Chánh Văn phòng Trung ương Cục Miền Nam.
Nguyên Phó Viện trưởng Viện Lịch sử Bộ Công an.
Nguyên giám đốc công an tỉnh.
Gia đình mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Hai.
Và gia đình đồng chí Lương Thị Tâm.
Tức Năm Tâm.
Nguyên chỉ huy phó Ban chỉ huy an ninh công an tỉnh.
Kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước.
Vào ngày hôm nay tại Hà Nội.
Bộ Ngoại giao tổ chức tọa đàm.
Từ Hiệp định Paris về Việt Nam.
đến đại thắng mùa xuân năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Vai trò của mặt trận ngoại giao.
Góp phần vào thắng lợi lịch sử 30 tháng 4.
Tham dự tọa đàm có nhiều đồng chí.
Nguyên lãnh đạo đã tham gia trực tiếp.
Vào quá trình đấu tranh ngoại giao.
Để đi đến Hiệp định Paris.
Các nhân chứng lịch sử, các nhà khoa học.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Chủ trì buổi tọa đàm.
Cuộc tọa đàm đã tri ân các nhà ngoại giao.
Thuộc thế hệ cha anh.
Những người đã trực tiếp đóng góp vào mặt trận ngoại giao.
Trong cuộc kháng chiến chống đế quốc Mỹ.
Cứu nước vĩ đại của dân tộc.
Khẳng định đường lối sáng suốt và hiệu quả của Đảng.
Trong toàn bộ cuộc kháng chiến.
cũng như trong giai đoạn một nghìn chín trăm bảy mươi ba một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Tọa đàm tập trung nghiên cứu về lịch sử.
Ngành ngoại giao trong giai đoạn 1973-1975.
Đây là một yêu cầu cấp thiết.
Đối với công tác tổng kết lịch sử.
Và xây dựng ngành.
Tổng kết các bài học kinh nghiệm.
Trong đấu tranh ngoại giao.
Để triển khai công tác đối ngoại.
Trong giai đoạn hiện nay và thời gian tới.
những bài học quan trọng từ giai đoạn một nghìn chín trăm bảy mươi ba một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Sẽ đóng góp vào quá trình.
Bộ Ngoại giao tổng kết công tác đối ngoại.
Và xây dựng ngành.
Cuộc tọa đàm từ Hiệp định Paris về Việt Nam.
Đến chiến thắng mùa xuân năm 1975.
Vai trò của mặt trận ngoại giao.
Góp phần vào thắng lợi lịch sử 30 tháng 4.
Đã góp phần làm sống lại.
Một giai đoạn lịch sử hào hùng của dân tộc nói chung.
Và của ngành ngoại giao nói riêng.
Tiếp tục là nguồn cảm hứng.
Cho các thế hệ ngoại giao hiện nay và sau này.
Chiều nay tại Hà Nội.
Bộ Công an đã công bố quyết định.
Về việc sáp nhập trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 2.
Vào trường Cao đẳng An ninh Nhân dân I.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao quyết định.
Của Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Ngày 10 tháng 3.
Về việc sáp nhập trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 2.
Vào trường Cao đẳng An ninh Nhân dân I.
Trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Quy định chức năng nhiệm vụ, quyền hạn.
Và tổ chức bộ máy, địa điểm đào tạo.
Và các quyết định điều động.
Bổ nhiệm các đồng chí trong ban giám hiệu.
Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân I.
Phát biểu tại buổi lễ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành mong muốn.
Sau khi sáp nhập, trường Cao đẳng An ninh Nhân dân I.
Tiếp tục phát triển sự nghiệp giáo dục đào tạo.
Khẩn trương thực hiện các chủ trương giao nhận.
Trụ sở, địa điểm, cơ sở vật chất.
Đặc biệt là sớm triển khai sắp xếp.
Bố trí lại cán bộ, giảng viên.
Theo cơ cấu tổ chức mới.
Để đảm bảo hoạt động của nhà trường.
Tích cực đổi mới nâng cao chất lượng công tác quản lý giáo dục đào tạo.
Phương pháp giảng dạy.
Kiểm tra đánh giá phù hợp với mục tiêu đào tạo.
Chương trình đào tạo.
Đáp ứng các yêu cầu chuẩn đầu ra.
Phù hợp với nhu cầu thực tiễn.
Chiều nay, Bộ Công an tổ chức lễ công bố.
Quyết định bổ nhiệm giám đốc.
Và Phó Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên.
Trung tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lương Tam Quang.
Đã trao quyết định bổ nhiệm đồng chí Đại tá Phạm Đăng Khoa.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên.
Đảm nhận chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên.
Đồng chí Thượng tá Nguyễn Thành Sơn.
Trưởng công an huyện Văn Giang.
Giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên.
Cũng tại buổi lễ.
Cục Tổ chức Cán bộ đã công bố quyết định.
Của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc nghỉ công tác đến thời điểm chờ hưởng chế độ hưu trí.
Đối với đồng chí Đại tá Đỗ Đình Hào.
Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đã chúc mừng.
Và yêu cầu trên cương vị công tác mới.
Đồng chí Phạm Đăng Khoa.
Và đồng chí Nguyễn Thành Sơn.
Cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh Hưng Yên.
Nhanh chóng nắm bắt công việc.
Tiếp tục rèn luyện, phấn đấu, phát huy khả năng sở trường.
Xây dựng mối đoàn kết trong Đảng ủy.
Lãnh đạo công an tỉnh.
Thực hiện tốt chức trách nhiệm vụ.
Chủ động tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương.
Lãnh đạo, chỉ đạo, phối hợp các cấp các ngành.
Huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Sức mạnh của toàn dân.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh. Trước mắt là bảo vệ Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ 2020-2025. Thưa quý vị và các bạn, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên là một trong những huyện nghèo của cả nước, cũng là địa bàn trọng điểm chiến lược về an ninh quốc phòng phía Tây của Tổ quốc. Trong những

nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Dân Mường Nhé. Và bên cạnh việc thực hiện tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự nơi cực Tây của Tổ quốc.
Các chương trình hỗ trợ của lực lượng công an nhân dân.
Tại đây đã góp phần làm thay đổi diện mạo.
Nâng cao đời sống của đồng bào nơi đây.
Là địa bàn nơi cực Tây của Tổ quốc.
Với đường biên giới dài hơn 200 km.
Trước đây, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Là một trong những địa bàn trọng điểm.
Về an ninh trật tự.
Khi nhiều đối tượng phản động lợi dụng địa hình.
Và sự thiếu thông tin của người dân.
Để xúi dục lôi kéo đồng bào nơi đây.
Thực hiện các hành vi chống phá Đảng và nhà nước.
Bên cạnh đó, một thời gian dài.
Đồng bào một số dân tộc.
Đặc biệt là đồng bào dân tộc Mông.
Với lối sống du canh, du cư.
Đã từ nhiều địa phương khác di chuyển về đây.
Phá rừng làm nương rẫy.
Khiến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Có những diễn biến phức tạp.
Thì những cái khó khăn.
Ở vùng sâu vùng xa.
Vùng biên giới thì.
Đã qua các phương tiện thông tin.
Chúng ta cũng đã rất biết.
Tình hình ở đó.
Điều kiện về kinh tế xã hội.
Cũng kém phát triển.
Thế rồi cái đời sống của bà con.
Tuy cũng đã được quan tâm cải thiện.
Nhưng mà cũng còn rất nhiều cái khó khăn.
Thế nhưng nhiều năm trở lại đây.
Tình hình an ninh trật tự nơi đây.
Đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Với sự chủ động vào cuộc quyết liệt.
Của các cấp chính quyền.
Trong đó, lực lượng công an đã tăng cường phối hợp.
Với chính quyền cơ sở, tuyên truyền vận động.
Và thực hiện nhiều chính sách hỗ trợ.
Để người dân ổn định cuộc sống.
Đặc biệt là tuyên truyền người dân không phá rừng.
Ổn định cuộc sống.
Thực hiện việc kê khai nhân khẩu.
Và giao rừng cho người dân định cư tại đây.
Kiên trì và gắn bó với đồng bào.
Giúp người dân thay đổi những thói quen lạc hậu.
Từ đó thay đổi nhận thức.
Để có một cuộc sống ổn định.
Và khấm khá hơn.
Thế thì chúng tôi đã rà soát và.
Và từng bước.
Lúc đầu thì nhân dân là cũng không hợp tác đâu.
Nhưng mà qua chúng tôi vận động.
Rồi việc chúng tôi làm.
Thì là nhân dân cũng đã hiểu được.
Qua việc nhập khẩu.
Thì nhân dân cũng thấy rõ được rằng là.
Đây là cái sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Và cụ thể là của cấp ủy chính quyền địa phương.
Rồi lực lượng công an.
Bộ Công an cũng đã thực hiện những chương trình lớn.
Để hỗ trợ đồng bào nơi đây.
Như xây dựng các công trình cộng đồng.
Khám chữa bệnh miễn phí.
Và mới đây nhất, Bộ Công an đã triển khai chương trình sửa chữa.
Xây dựng mới 1.000 căn nhà.
Cho các hộ thuộc diện hộ nghèo, gia đình chính sách.
Tại huyện Mường Nhé.
Kết thúc giai đoạn 1.
Đã có 757 ngôi nhà đã và đang được hoàn thiện. Cùng với các đồng chí tỉnh và huyện sẽ bàn và triển khai những cái chương trình hỗ trợ để làm sao thực hiện được cái mục tiêu không để cho những ai nghèo khó, không để cho những người nghèo khó tụt lại ở phía sau. Trước mắt thì.
Đấy, với cái mục tiêu là làm sao đấy để cho mọi gia đình đều có những cái nhà ở, cũng giúp đỡ để làm sao cho họ có được những cái công việc tốt, đấy, có cái lao động sản xuất có năng suất, có chất lượng cao, đấy, từ đó tự làm giàu đấy, trên cái quê hương, cái mảnh đất.
Với đồng bào các dân tộc nơi đây.
Những ngôi nhà mới này mang ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Đó là mái ấm che mưa che nắng.
Cũng là điểm tựa để họ có thể yên tâm.
Lao động sản xuất.
Góp phần nâng cao đời sống của cá nhân.

Và góp phần hiệu quả hơn.
Trong công cuộc xây dựng, phát triển kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh, nơi phên dậu quốc gia.
Trong suốt quá trình hình thành và phát triển.
Không có nhiệm kỳ đại hội nào.
Mà văn kiện đại hội của Đảng.
Không nhấn mạnh đến công tác xây dựng Đảng.
Nhiệm kỳ nào, Trung ương cũng có nghị quyết.
Kết luận về công tác xây dựng Đảng.
Đó là một tư tưởng, một quan điểm nhất quán của Đảng ta.
Chính vì vậy, Đảng không ngừng lớn mạnh.
Đủ sức lãnh đạo đưa cách mạng tiến lên.
Vào ngày 26 tháng 4 vừa qua.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã có bài viết về công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội 13.
Với nhan đề.
Một số vấn đề cần được đặc biệt quan tâm.
Trong công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội 13 của Đảng.
Trong đó Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Đặc biệt nhấn mạnh đến công tác cán bộ.
Bởi công tác cán bộ không chỉ là khâu then chốt trong công tác xây dựng.
Còn là mắt xích trọng yếu trong toàn bộ hoạt động của Đảng.
Nhân tố quyết định sự thành bại của cách mạng.
Trong bài viết của mình.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định.
Sau 35 năm đổi mới.
Đội ngũ cán bộ nước ta có lập trường tư tưởng.
Bản lĩnh chính trị vững vàng.
Có đạo đức lối sống giản dị gương mẫu.
Có ý thức tổ chức kỷ luật.
Luôn tu dưỡng, rèn luyện.
Trình độ năng lực được nâng lên.
Tuy nhiên, đội ngũ cán bộ của ta hiện nay.
Đông nhưng chưa thật mạnh.
Tình trạng vừa thừa vừa thiếu cán bộ.
Vẫn xảy ra ở nhiều nơi.
Đáng nói, một bộ phận cán bộ.
Phai nhạt lý tưởng, giảm sút ý chí.
Làm việc hời hợt, ngại khó, ngại khổ.
Thậm chí có người suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Có biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Bằng chứng, chỉ tính từ đầu nhiệm kỳ.
Khóa 12 đến nay.
Gần 100 cán bộ cao cấp.
Thuộc diện trung ương quản lý đã bị kỷ luật.
Một số cán bộ đã bị xử lý hình sự.
Đảng, lãnh đạo nhà nước và xã hội.
Đảng cầm quyền.
Thông qua cán bộ đảng viên của Đảng.
Và những cái cá nhân đó.
Mà có vi phạm.
Thì chắc chắn nó sẽ.
Ảnh hưởng tới uy tín của Đảng.
Trong đối với nhân dân.
Đối với các tầng lớp xã hội.
Ở những mức độ nhất định.
Và nó cũng sẽ là một trong những cái.
các bộ đảng
Cho đất nước ta.
Có thể lẽ ra đã có thể phát triển.
Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nhiều lần khẳng định.
Công tác xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt.
Thì công tác cán bộ là then chốt của then chốt.
Trong những năm gần đây.
Chúng ta đã cố gắng có nhiều đổi mới.
Trong các khâu của công tác cán bộ.
Để đảm bảo dân chủ, công khai, minh bạch.
Với mục đích cuối cùng.
Là chọn được đúng người có đức có tài.

Vậy, theo Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Công tác nhân sự không chỉ là của một đại hội Đảng.
Mà gắn liền với vận mệnh của Đảng.
Sự tồn vong của chế độ.
Và sự phát triển của đất nước.
Đảng ta sắp tới dự định lựa chọn.
Bố trí đội ngũ cán bộ lãnh đạo.
Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Nhất là cán bộ chủ chốt thế nào.
Để đủ sức mạnh gánh vác.
Nhiệm vụ cách mạng to lớn.
Mà lịch sử giao phó.
Đó là câu hỏi mà Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Nguyễn Phú Trọng đã hỏi.
Để dẫn nhập vào các tiêu chí giới thiệu.
Và lựa chọn nhân sự cho Đại hội 13 của Đảng.
Đó là vừa có đức.
Vừa có tài.
Trong đó Đức là gốc.
Quan điểm đức và tài.
Trong công tác cán bộ thì luôn luôn nhấn mạnh.
Chứ không phải là bây giờ mới nói.
Thế nhưng mà lúc này đó.
Với cái thực trạng của đội ngũ cán bộ hiện nay đấy.
Thì Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh lại.
Trở lại và nhấn mạnh thêm.
Về tính tâm.
Bởi vì chúng ta thấy là đội ngũ cán bộ chúng ta hiện nay.
Mặc dù là.
Rất là nhiều nhưng vẫn thiếu.
Vẫn có cái yếu.
Mà yếu trước hết thì không phải là cái tài.
Mà yếu nhất là cái tâm.
Là chạy chức, là chạy quyền, là tham nhũng.
Là bè cánh, là cục bộ, là bản vị.
Địa phương chủ nghĩa.
Vun vén cá nhân.
Và một thời gian vừa qua chúng ta xử lý.
Cán bộ.
Cấp cao do trung ương quản lý.
Cho nên cái tâm đang còn bị thiếu.
Kiên quyết không bỏ sót những người.
Thực sự có đức có tài.
Đủ tiêu chuẩn.
Đồng thời cũng không để lọt vào.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Những người có một trong sáu khuyết điểm.
Bản lĩnh chính trị không vững vàng.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Để nội bộ mất đoàn kết nghiêm trọng.
Hoặc để xảy ra tham nhũng thất thoát.
Không chịu nghiên cứu học hỏi.
Bảo thủ trì trệ.
Làm việc kém hiệu quả.
Kê khai tài sản không trung thực.
Có biểu hiện giàu nhanh, nhiều nhà, nhiều đất.
Và vi phạm quy định.
Về lịch sử chính trị.
Hoặc chính trị hiện nay.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nhấn mạnh rất hài hòa.
Cái việc một mặt chúng ta không để sót.
Những người có đức có tài.
Có năng lực, có phẩm chất.
Để cấu tạo vào Ban Chấp hành Trung ương.
Và Bộ Chính trị và Ban Bí thư.
Nhưng đồng thời cũng không để lọt vào.
Những cái kẻ cơ hội.
Su nịnh, a dua.
Và có thể nói là.
Thiếu cái phẩm chất đạo đức.
Và trong bài này thì.

Đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Đã chỉ ra 6 biểu hiện cụ thể.
Tôi thấy là rất đồng tình.
Nhưng mà có một cái điểm bao trùm nhất trong này đó.
Khi nói và xây và chống.
Thì Tổng Bí thư nhấn rất mạnh.
Đến bản lĩnh chính trị.
Và bản lĩnh chính trị thì theo tôi hiểu.
Đây là một cái điểm cực kỳ quan trọng.
Nó quyết định phẩm chất.
Chính trị, năng lực chính trị.
Và có thể nói là.
Cả trí tuệ và tầm nhìn.
Nó đều tập trung ở đây.
rõ ràng công tác chính trị
Nhân sự đại hội là vô cùng quan trọng.
Nhưng cũng hết sức phức tạp, khó khăn, nặng nề.
Đòi hỏi Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Cả hệ thống chính trị phải làm việc.
Với tinh thần trách nhiệm rất cao.
Với quyết tâm nỗ lực rất lớn.
Có cách làm thật sự công tâm, khách quan, khoa học.
Đặt lợi ích của quốc gia, dân tộc.
Của Đảng, của nhân dân.
Lên trên hết, trước hết.
Ủng hộ quan điểm.
Phải lựa chọn cán bộ có đủ đức, đủ tài.
Nhưng ông Nguyễn Văn Hiển.
Cũng rất đồng tình.
Khi Tổng Bí thư Chủ tịch nước nhận định.
Công tác cán bộ cực kỳ phức tạp khó khăn.
Vì nó liên quan đến con người.
Là công tác con người.
Nên rất dễ phát sinh vấn đề.
Tâm tư day dứt, gây mất đoàn kết.
Tôi rất ủng hộ về vấn đề quan điểm.
Của đồng chí Tổng Bí thư.
Vừa qua trong cái công việc.
Chuẩn bị cho Đại hội Đảng lần thứ 13.
Và chọn những người.
Có đức, có tâm, có tài.
Có tầm nhìn rộng.
Và vì nước, vì dân.
Đồng thời là công khai, minh bạch, rộng rãi.
Cho mọi tầng lớp nhân dân.
Trong nước cũng như ngoài nước.
Hiểu rõ cái đường lối chính sách đúng đắn.
Của Đảng ta.
Trong thời gian hiện tại.
Cũng thời gian lâu dài sau này.
Sự ủng hộ và kỳ vọng của ông Hiển.
Cũng là mong mỏi của nhân dân.
Vào công tác chuẩn bị nhân sự.
Cho Đại hội 13 sắp tới.
Chúng tôi mong là tới cái đại hội Đảng bộ tới.
Thì chúng ta sẽ tìm được.
Những cái người mà cán bộ.
Sự là của nhân dân.
Có đức, có tài, có lòng.
Và luôn thương yêu nhân dân.
Đặt cái quyền lợi của nhân dân lên trên hết.
Cuộc lựa chọn này thì mình.
Hy vọng rằng sẽ được công khai và minh bạch.
Để cho người dân thì có.
Một niềm an tâm, tin tưởng.
Đội ngũ lãnh đạo mới.
Cũng như là cái ban chấp hành mới.
Sẽ là cùng người dân chung tay để xây dựng đất nước tốt đẹp hơn.
Phải thật sự phát huy dân chủ.
Trong việc phát hiện giới thiệu nhân sự.
Bằng mọi biện pháp.
Dứt khoát không đưa vào cơ quan lãnh đạo.
Những người không xứng đáng, không đủ điều kiện tiêu chuẩn.
Nhất là những người đã phạm sai lầm.
Hoặc sa sút về phẩm chất đạo đức.
Đấy là một việc không đơn giản.
Vì như đồng chí Tổng Bí thư.
Trong bài phát biểu của mình cũng đã chỉ ra.
Thì có thể chúng ta phải xem xét.
Không chỉ là hiện tượng.
Nhưng tất nhiên không thể bỏ qua hiện tượng.
Mà phải xem xét tới bản chất.
Của vấn đề.
Bản chất của cán bộ đảng viên được lựa chọn.
Và đấy là một cái việc là.
Đòi hỏi mỗi cấp ủy.
Mỗi tổ chức đảng.
Và những người có trách nhiệm.
Phải bám sát cái mục tiêu.
Lựa chọn cán bộ.
Có đức, có tài.
Vai trò cán bộ đó thì không chỉ là.
Của cơ quan nhân sự.
Mà của toàn Đảng, của hệ thống chính trị.
Và của nhân dân.
Và nhân dân tuy nhiên là không phải là người.
Cuối cùng là người phê duyệt.
Là ai sẽ ở giữ cương vị nào.
Thế nhưng mà cái tín nhiệm của nhân dân.
Là một thước đo có nói đặc biệt quan trọng.
Cơ quan nhân sự.
Hoặc là tổ chức đảng.
Có thể giới thiệu.
Giữ cương vị này cương vị khác.
Theo Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Công tác nhân sự cuối cùng.
Là phục vụ mục đích và trách nhiệm.
Phải xây dựng được một ban chấp hành trung ương mạnh.
Một bộ chính trị mạnh.
Một ban bí thư mạnh.
Thật sự đoàn kết, thống nhất cao.
Xung quanh người đứng đầu.
Để đủ sức gánh vác trọng trách vinh quang.
Nhưng rất nặng nề.
Cũng đã cho thấy.
Trong cái nhiệm kỳ khóa 12 này.
Chúng ta có một cái tập thể.
Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị.
Ban Bí thư đoàn kết.
Nhất trí trên dưới một lòng.
Cho nên đồng chí phải lưu ý.
Nhắc nhở rằng.
Phải luôn luôn.
Nhấn mạnh vấn đề đoàn kết.
Vì đây chính là nguồn gốc của sức mạnh.
Chính Đảng ta.
Có sức mạnh chính là ở sự đoàn kết.
Mà Bác Hồ trước đây.
Lúc sinh thời, bác cũng luôn luôn.
Đau đáu chăm lo.
Cho vấn đề này.
Nhằm đồng hành và cổ vũ tinh thần.
Của các bác sĩ, chiến sĩ và hàng triệu người dân Việt Nam.
Trong cuộc chiến chống lại dịch bệnh covid mười chín.
Lần đầu tiên hơn 300 nghệ sĩ, y bác sĩ và chiến sĩ.
Trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Đã tham gia hát vang trong MV.
Tự hào Việt Nam.
Vào chiều ngày hôm nay, ekip sản xuất chương trình.
Đã trao tặng bản quyền tác phẩm âm nhạc MV.
Tự hào Việt Nam.
Cho truyền hình Công an Nhân dân.
Sự đoàn kết đồng lòng của toàn thể nhân dân Việt Nam.
Chính là thông điệp ý nghĩa.
Mà ekip sản xuất muốn gửi gắm qua Tự hào Việt Nam.
Thông qua sản phẩm âm nhạc lần này.
Khán giả sẽ được thưởng thức.
Giai điệu trẻ trung vui tươi.
Của bài hát Tự hào Việt Nam.
Sáng tác bởi nhạc sĩ Nguyễn Xuân Trí.
Cùng nhiều hình ảnh đẹp.
Được quay từ đất liền và quần đảo Trường Sa.
Đây là một MV ca nhạc.
Được Bộ Y tế bảo trợ.
Nhằm ca ngợi tinh thần đoàn kết của người Việt Nam.
Trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.